Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching Foreign Affairs Magazine on Nhân Dân.
TV. Thưa quý vị khán giả, trong các hoạt động ngoại giao, ngoại giao học giả hay còn được gọi là ngoại giao kênh 2 đã trở thành nguồn cung cấp ý tưởng không thể tách rời của các diễn đàn đa phương ở khu vực, đồng thời trở thành một mũi nhọn trong mặt trận ngoại giao toàn diện của các nước chủ chốt. In diplomatic activities, informal channel diplomacy, also known as Channel 2 diplomacy, has become an indispensable source of ideas for multilateral forums in the region and has become a spearhead in the full diplomatic front of key.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với nữ giáo sư đầu tiên của ngành ngoại giao, giáo sư tiến sĩ đại sứ Nguyễn Thái Yên Hương. Vietnam Stories on today's show will feature an interesting
Talk with the first female professor of foreign affairs, Professor, Doctor and Ambassador Nguyen Thai Yen Huong. Tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện của một người con xa xứ.
Tổ quốc thông qua tiểu mục Chuyện xa xứ. Far From Home will share the stories of the Vietnamese community living far away from the motherland. Tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với lời chia sẻ nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc gửi về quê nhà sẽ kết thúc chương trình của chúng ta ngày hôm nay. As usual, postcards and mail will present messages sent by Vietnamese.
Studying in countries around the world to their relatives and families at home, and we'll end our show for today. Trước tiên xin được mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua. Here are

tiếp theo chương trình như thường lệ sẽ là câu chuyện của một người con ở xa tổ quốc gửi về quê nhà sẽ kết thúc chương trình của chúng ta ngày hôm nay

Tiếp Thượng nghị sĩ Cory Gardner, Chủ tịch Tiểu bang Đông Á, Thái Bình Dương và Chính sách An ninh mạng quốc tế của Ủy ban Đối ngoại Thượng viện Hoa Kỳ. Chủ
Đặc biệt là trong các lĩnh vực tăng cường gắn kết việc thực hiện các mục tiêu môi trường và các mục tiêu phát triển bền vững 2030, đa dạng sinh học, biến đổi khí hậu, chống suy thoái rừng và xử lý rác thải hóa chất. Việt Nam cam kết phối hợp hết sức mình với GEF để chung tay giải quyết vấn đề môi trường toàn cầu.
Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp tân đại sứ Cộng hòa Sudan và đại sứ Cộng hòa Ả Rập Ai Cập nhân dịp các đại sứ đến nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Gửi lời chúc mừng các tân đại sứ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống với các nước.
Thủ tướng hy vọng bằng kinh nghiệm và sự năng động của mình, các đại sứ sẽ nỗ lực đóng góp thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam và các nước phát triển mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua và sau đây xin mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ với một nữ giáo sư, tiến sĩ, người đã có hơn 30 năm gắn bó với nghiên cứu và giảng dạy trong ngành ngoại giao và được nhà nước phong tặng hàm đại sứ.
Giáo sư, tiến sĩ, đại sứ Nguyễn Thái Yên Hương.
That is the end of the notable news stories from the past week. Vietnam's stories will now begin. Let's meet a female professor who has more than 30 years of experience in research and teaching in the diplomatic sector and was conferred the rank of ambassador. Professor, Doctor and Ambassador Nguyen Thái Yên Hương. Giáo sư, tiến sĩ, đại sứ Nguyễn Thái Yên Hương tốt nghiệp Học viện Ngoại giao và được giữ lại giảng dạy tại học viện từ năm 1980.
Năm 1993, bà nhận bằng thạc sĩ ở Mỹ, sau đó trở thành tiến sĩ năm 2003, phó giáo sư năm 2009 và là giáo sư vào năm 2015. Năm.
Năm 2011, bà được nhận bằng khen phụ nữ sáng tạo và là Phó Giám đốc Học viện Ngoại giao giai đoạn 2011-2017. Đến năm
Năm 2012, được nhà nước phong hàm đại sứ.
Bà từng đại diện cho các cơ quan nghiên cứu ASEAN, đồng chủ tịch với đại diện của Mỹ tại Hội đồng An ninh châu Á Thái Bình Dương CSCAP nhiệm kỳ.
2013-2015. Xin chào đại sứ, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng thưa bà, được biết là vào năm 2012 thì bà được nhà nước phong tặng hàm đại sứ.
Và thường khi mà nhắc tới đại sứ thì người ta sẽ nghĩ tới những người tham gia vào công tác ngoại giao ở nước ngoài.
Thế nhưng đối với bà, một người mà dành cả cuộc đời và chuyên tâm cho công tác nghiên cứu và giảng dạy thì có điều gì khác biệt ạ?
Tôi nghĩ rằng là với một người mà 32 năm công tác ở Học viện Ngoại giao và trong Bộ Ngoại giao thì có lẽ là trước.
Khi bạn hỏi câu này thì tôi tin là bạn đã biết khá rõ về tôi rồi, là một người chưa đi nhiệm kỳ bao giờ.
Nhưng mà theo pháp lệnh của nhà nước mình ấy, thì là nếu mà những người được phong đại sứ thì điều đầu tiên.
Và như các bạn cũng đã biết là phải trung thành với đất nước và có kiến thức và có những trình độ nhất định.
Và có một câu cuối cùng nữa thì là phải đóng góp vào sự nghiệp đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Dựa trên những cái gì mà tôi đã làm được về nghiên cứu và giảng dạy.
Bên cạnh đó thì có thể nói là ngoại giao kênh 2.
Đóng góp cho những cái sự kiện lớn của đất nước. Và vì vậy thì năm 2012 thì Chủ tịch nước đã xét tôi và 21 đồng nghiệp khác.
Và được cấp phong hàm đại sứ vào tháng 12 năm 2012.
Hẳn nhiên là nếu khi mà tham gia vào các hoạt động ngoại giao kênh 2 thì bà sẽ có rất là nhiều những cái kỷ niệm đối với các đối tác là người nước ngoài.
Và cụ thể ở đây là người Mỹ như bà vừa chia sẻ.
Vậy thì bà có thể kể cụ thể hơn cho quý vị khán giả của truyền hình nhân dân được biết ạ.
Tôi nghĩ rằng là nếu mà nói về các bạn.
Ngồi dưới đây là sinh viên và tôi nghĩ là tôi hướng đến sinh viên thì sẽ kể một câu chuyện gì mang tính chất kỷ niệm cá nhân.
Chứ cũng không mang một cái gì đó tính học hàm lâm quá lớn.
Ví dụ như là các bạn đều nhớ là mình vào WTO, là Tổ chức Thương mại Thế giới, là mình năm 2007.
Mình thành viên chính thức và mình ký vào năm 2006. Thì trước đó đại sứ Mỹ ở Việt Nam là ông Marin, Michael Marin.
Thì khi mà vào làm việc ở Học viện Ngoại giao ấy, thì thời kỳ đó thì mình đương thương lượng với các nước lớn.
Để trở thành thành viên của Tổ chức Thương mại Thế giới.
Thì khi đến ông tiếp xúc với chúng tôi thì ông có một cái thái độ của nước lớn.
Thì ông nói là Việt Nam là nước nhỏ.
Khi tham gia các tổ chức lớn như vậy thì cần tuân thủ và hiểu mình ở đâu.
Thì tất nhiên có thể các bạn ở kênh 1 các bạn sẽ nói theo kiểu khác.
Nhưng tôi nghĩ là đây là những lúc mà mình hiểu về đất nước và con người của đất nước.
Thì mình sẽ có thể trả lời một cách hài hước, một cách dí dỏm, nhưng người ta vẫn chịu.
Thì nếu các bạn nào mà học về Mỹ thì các bạn sẽ biết một câu rất nổi tiếng.
Là thành phố trên đỉnh đồi.
Thì người Mỹ họ coi họ là cao hơn các nước khác ngay từ khi lập quốc.
Và cả thế giới phải ngưỡng mộ họ.
Thì tôi nói là ông vào đây ông nên hiểu chúng tôi là Việt Nam.
Và ông đừng dùng cái văn hóa thành phố trên đỉnh đồi để nói chuyện với chúng tôi.
Thì sau cái đó thì cái buổi trao đổi rất là thoải mái.
Và khi ông về thì ông bắt tay tôi, ông bảo là các bạn là kênh 1, kênh 2.
Nhưng các bạn không khác kênh 1 tí nào.
Chỉ có cách bạn nói thông minh hơn và khôn hơn.
Thì đó là một cái kỷ niệm nhỏ mà tôi nói là nghĩ là kênh 2 đó.
Cho thành công ở kênh 1.
Vâng, câu chuyện mà đại sứ vừa chia sẻ thì tôi nhớ lại một cái nhận định.
Về vai trò của ngoại giao kênh 2.
Đó là nó có thể làm mềm đi những cái vấn đề nóng bỏng.
Và thậm chí là mang cái sự tinh tế của văn hóa, của con người vào bàn đàm phán.
Và không biết được rằng là trong quá trình bà đi tham gia hoạt động.
Ngoại giao kênh 2 đấy thì đã bao giờ bà có những cái tranh luận nhất định?
Đối với những đối tác nước ngoài hay chưa?
Cái đấy thì tất nhiên là có.
vì khi bà đi tham gia hoạt động ở ngoại giao kênh hai
Hai thì nó không gay gắt như kênh 1.
Là đôi khi là phải có ra những quyết định, ra những quyết sách.
Cuối cùng của cái cuộc trao đổi.
Nhưng kênh 2 thì các nhà học giả và thậm chí tham gia hội thảo.
Có thể nói một cách thoải mái.
Thì có những cái sự kiện chúng tôi mặc dù là ở kênh 2.
Là cán bộ của Học viện Ngoại giao đi thì cũng có những lúc.
Những cái thời điểm mà chúng mình cũng phải tranh luận.
Với những đối tác quan trọng.
Và thí dụ như có những lúc rất là nhạy cảm.
Thì chúng mình là ra kênh 2 thì làm sao?
Phải cân bằng giữa các đối tác quan trọng.
Ví dụ như hiện nay là đang xảy ra vấn đề Triều Tiên.
Giữa Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Hàn Quốc.
Thì bây giờ các bạn đừng biết là hai lãnh đạo cấp cao đã gặp.
Thì khi tôi làm chủ tịch SISCAP thì xảy ra một chuyện.
Rất đơn giản thôi, là hai đại biểu của hai đoàn.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên và Hàn Quốc.
Đều muốn đưa một vấn đề về an ninh nguồn nước ra tại diễn đàn.
Nhưng mà Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Thì không muốn đưa cái vấn đề ra vì có sự tranh chấp.
Giữa hai miền Triều Tiên.
Thì với tư cách là đồng chủ tịch, mình vừa là bạn của Hàn Quốc.
Mình vừa là bạn của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Thì mình xử như thế nào?
Thì đợt đấy tôi cũng đã trao đổi với ông đồng chủ tịch là người Mỹ.
Và chúng tôi để cho họ trao đổi suốt cả một buổi chiều.
Và cuối cùng thì chúng tôi đã tìm cách để loại vấn đề ra.
Khỏi bàn cái cuộc hội thảo mà không ai mất lòng cả.
Thì đấy là cái mà tôi nghĩ là vừa hiểu bạn vừa hiểu mình.
thì cũng khó khăn
Cũng góp phần vào thành công của đối ngoại.
Vâng, là một giảng viên có kinh nghiệm và chuyên sâu về Hoa Kỳ học.
Giáo sư vừa là chủ biên vừa là tác giả của 12 cuốn sách viết về Mỹ.
Bên cạnh đó thì có rất là nhiều những bài viết về Mỹ.
Về chính sách đối ngoại, về quan hệ Việt Mỹ nữa.
Tôi tin chắc rằng những người như giáo sư miệt mài.
Với công tác nghiên cứu rồi hiểu người Mỹ như chính họ.
Hoặc là khiến cho cái mối quan hệ giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Trở nên tốt đẹp hơn.
Thì bà sẽ có rất là nhiều kỷ niệm đối với người Mỹ và đất nước Mỹ.
Tôi nghĩ rằng là kỷ niệm thì nhiều.
Nhưng có những cái thì đến tận bây giờ mình vẫn nhớ, mình không thể quên được.
Ví dụ như năm 2006 thì tôi được chọn làm sĩ quan liên lạc giúp bà Laura Bush.
Thì đợt đấy là trong chuyến thăm song phương của Tổng thống George W. Bush.
Sang Việt Nam thì tôi là sĩ quan tháp tùng cho bà Laura.
Thì đó là một kinh nghiệm tôi nghĩ là không thể quên được.
Tôi làm việc với đoàn tiền trạm của Mỹ khoảng 3 tuần.
Họ đi đâu họ cũng xem.
Họ thay đổi chương trình.
Và có một cái mà tôi nghĩ là.
Tôi nói ra đây có thể mọi người không tin đâu.
Như đợt ấy năm 2006 mình tổ chức APEC.
Vừa rồi là 2017 mình cũng là chủ nhà APEC.
Thì đợt đấy các phu nhân của các nguyên thủ quốc gia được ra chụp ở Văn Miếu.
Thì đoàn khác họ không hỏi.
Nhưng riêng đoàn Mỹ họ đo từ chiều cao của từng bậc thang ở Văn Miếu mình.
Xong họ mang cả những cái máy ra họ đo về thời tiết.
Khẳng định với tôi là Hà Nội sẽ mưa.
Thì tháng 10 thì quan niệm của người Việt Nam và người Hà Nội thì Hà Nội không mưa.
Tôi bảo với họ là không bao giờ Hà Nội mưa vào tháng 10.
Họ bảo máy của tôi cho thấy rằng Hà Nội sẽ mưa vào dịp đó.
Thì tôi mới nói luôn là Hà Nội không mưa nên bọn tôi không thể tưởng tượng là có mưa để chuẩn bị cái gì cả.
Vì họ nói là ngoài trời như vậy.
Thì các đệ nhất phu nhân mà ướt thì làm sao?
Tôi bí quá, tôi mới dẫn đến trao đổi với đồng nghiệp ở Bộ Ngoại giao.
Thì tất cả mọi người đều nói là không mưa đâu.
Cùng lắm tôi phát, chúng tôi sẽ chuẩn bị ô cho các madam.
Thì kết quả ngày hôm đấy thì không mưa, nhưng ngày hôm sau, ngay tối hôm kết thúc APEC, Hà Nội lụt.
Thì đấy để các bạn thấy là cái cẩn thận của họ.
Mặc dù đối với người Việt Nam mình đôi khi rất đơn giản.
Cũng có thể là do văn hóa.
Mình nghĩ chuyện này không cần thiết.
Nhưng đấy là đối với tôi là những bài học.
Khi làm việc với Mỹ mình phải chuẩn bị trước và rất cẩn thận.
Vâng, là một người trực tiếp tham gia vào những cái công tác hoặc là có những đóng góp cho hoạt động đối ngoại.
Và bên cạnh đó thì bà cũng là một người giảng dạy của Học viện Ngoại giao nữa.
Thì chắc chắn là bà sẽ đúc rút ra được những cái kinh nghiệm.
Để có thể truyền đạt lại cho những sinh viên của mình.
Vậy thì theo bà, những cái phẩm chất nào, những tố chất nào mà một nhà ngoại giao tương lai cần có?
Tôi nghĩ rằng nếu là nhà ngoại giao ấy.
Thì nói theo sách vở mà theo quy định của Bộ Ngoại giao rất là dài.
Nhưng mà tôi nghĩ là rất đơn giản.
Và cái điều đầu tiên là mình phải yêu nước.
Và phải có tâm huyết với đất nước.
Cái đấy thì là sẽ là giúp chúng ta vượt qua tất cả những cái gì khó khăn của đất nước mình trong những giai đoạn nhất định.
Tâm huyết nhưng không có nghĩa là máy móc.
Mà phải linh hoạt và sáng tạo trong hành động.
Thì mỗi hoàn cảnh của một cán bộ đối ngoại.
Và bạn học từ người khác nhưng bạn phải rút ra cho mình.
Thì đó là cái mà tôi luôn luôn tự tâm niệm với bản thân mình.
Và khi giảng dạy cho học trò.
Thì tôi luôn nghĩ là khi mình lên lớp thì mình làm sao để cho sinh viên có cảm hứng.
Và tôi cố gắng để yêu cầu học sinh là tham gia một cách tích cực vào bài giảng.
Và có tư duy, chúng mình không gọi là tư duy phản biện.
Mà có một cách tư duy.
Bên cạnh đó thì tôi cũng luôn luôn khuyến khích.
Học theo nhóm và trình bày theo nhóm.
Thì tất cả mọi người đã có những cái hiểu và có khả năng làm việc nhóm mà.
Cùng làm việc, chia sẻ với nhau.
Đó là một trong những kỹ năng mà biết chấp nhận người khác đó.
Thì là cái mà tôi vẫn cố gắng trên lớp.
Khi mà mời đại sứ đến tham dự talk show.
Thì tôi cũng đã tìm hiểu về bà trên thông tin trên internet.
Và được biết được rằng là bà có rất là nhiều những biệt danh như là.
Người đàn bà thép của Bộ Ngoại giao.
Rồi là nhà giáo có nhiều con.
Vậy thì không hiểu được rằng là.
Những biệt danh này thì xuất phát từ đâu?
Phải chăng là bởi vì bà có phần hơi nghiêm khắc đối với học trò của mình ạ?
Tôi nghĩ là nếu về học trò.
Thì tôi cũng nổi tiếng là nghiêm.
Và các bạn thì nói là sợ.
Thì sau này tôi hỏi sinh viên thì các bạn bảo là.
Sợ theo nghĩa nể, nể cô.
Và cố gắng làm tất cả những gì cô yêu cầu.
Còn nếu mà Người đàn bà thép của Bộ Ngoại giao là do đồng nghiệp đặt.
Vì người ta nói rằng là tôi là một người phụ nữ nó hơi quyết đoán quá.
Và đôi khi thì không hiểu chị em.
Và tôi định làm cái gì tôi làm đến cùng.
Vâng, vừa rồi đại sứ có nhắc tới ba từ đó là sự quyết đoán.
Vậy thì sự quyết đoán có cái tầm quan trọng như thế nào?
Đối với những người hoạt động trong công tác ngoại giao?
Cái đấy là tôi nghĩ là quan trọng.
Vì có những lúc vì lợi ích quốc gia dân tộc.
Vì lợi ích của đất nước.
Bạn sẽ cần phải hy sinh những cái danh tiếng của cá nhân mình.
Mà đó là nhiều chuyện của nhiều nhà ngoại giao bậc đàn anh người ta đã kể.
Còn cá nhân tôi chưa dám nhận là tôi đã bao giờ phải.
Đứng giữa một cái tình thế là đong đếm giữa cá nhân mình và lợi ích quốc gia.
Vì mình thì chỉ là học giả kênh 2.
Nhưng tôi cũng đã từng tham gia có những cái sự kiện mà như tôi nói với bạn.
Thì nó cũng đơn giản thôi, nhưng nó cũng có ý nghĩa.
Vâng, quả là những câu chuyện hết sức là thú vị.
Thưa đại sứ tham dự chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
Thì còn có các bạn sinh viên đến từ các trường đại học khác nhau.
Và chắc hẳn là giờ đây họ rất là muốn đặt câu hỏi dành cho đại sứ.
Có thể là về chính bà hoặc cũng có thể là về đất nước Mỹ.
đất nước mà bà đã dành rất là nhiều thời gian
Là nhiều tình yêu.
Vâng, ngay bây giờ thì không biết là có bạn sinh viên nào.
Muốn đặt câu hỏi cho đại sứ Nguyễn Thái Yên Hương.
Xin mời em.
Vâng, xin chào đại sứ ạ.
Em xin giới thiệu bản thân ạ.
Tên em là Vũ Nhật Hương, hiện tại là em là sinh viên năm thứ tư trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Em rất vui là muốn đặt câu hỏi dành cho đại sứ.
Đó là văn hóa Việt Nam và văn hóa nước Mỹ.
Chắc chắn có rất nhiều điểm khác nhau.
Và là chuyên gia, đại sứ có thể nêu một ví dụ về sự khác biệt đó.
Mà đại sứ có thể rất ấn tượng ạ?
Em cảm ơn ạ.
Mình nghĩ là nếu mà bạn hỏi rất ấn tượng.
Thì các bạn là sinh viên.
Tôi cũng xin chia sẻ.
Trên lý lịch của chúng mình một cách vô thức là chúng mình luôn luôn khai nguyên quán.
Là thí dụ như cha ông bạn có thể là rất nhiều đời ở một tỉnh khác.
Lên Hà Nội rất lâu rồi.
Nhưng lý lịch của bạn vẫn là một cái tỉnh nào đó.
Và cái tỉnh đó mà khi các bạn nhìn lý lịch.
Tính.
Cách của người đó như thế nào.
Nhưng ở Mỹ họ không.
Vì đó là một xã hội rất là chuyển động.
Nên là họ không lấy cái nguyên quán và quê quán ra.
Và trong lý lịch họ không khai.
Thì khi đi bạn đến đâu đó thì một thời gian ngắn.
Bạn sẽ trở thành người dân ở người bang đó.
Và tự thân họ tự nhiên họ hòa nhập và hội nhập.
Để mang cái đặc trưng của vùng miền đó.
Nhưng không bao giờ họ khai lại cái gốc.
Thí dụ như bạn ở thành phố New York.
Thì chúng ta là New Yorker.
Thì bao giờ dân New York rất lạnh.
Thì bạn mà gặp dân New York.
Thì bạn mà hỏi người ta, đôi khi người ta bỏ để bạn đấy.
Nhưng nếu bạn đến miền Trung Tây ấy.
Bạn hỏi đường, ta dắt tay bạn đến tận nơi.
Thì người Việt Nam mình mà thấy dắt tay như thế.
Có khi lại sợ.
Thì đấy là cô chỉ ví dụ cho bạn.
Một ví dụ nhỏ mà có thể là vui.
Còn câu hỏi nào khác dành cho đại sứ không ạ?
Xin mời em.
Em xin chào đại sứ ạ.
Em tự giới thiệu, tên em là Phạm Thị Khánh Vi ạ.
Hiện em đang là sinh viên năm nhất của Học viện Báo chí và Tuyên truyền ạ.
Thì theo như em đã tìm hiểu thì.
Chi phí du học ở Mỹ khá là đắt.
Thì em không biết là.
Có cách nào để du học ở đấy?
Nhưng mà với mức chi phí là trung bình.
Và em muốn đại sứ là chia sẻ một ít về quá trình du học ở đấy ạ.
Vâng, em cảm ơn ạ.
Cô thì cô nghĩ rằng là đi học du học ở Mỹ bây giờ là.
Sinh viên Việt Nam rất đông.
Hiện nay là mình có 30.000 sinh viên.
Và gọi là sinh viên và học viên.
ở hết nước
Hệ đại học và hệ cao học ở bên Mỹ.
Là một trong những nước ASEAN đứng đầu đấy.
Nếu bạn hỏi cô là làm sao mà đi học mà lại không tốn ít tiền.
Thì rất nhiều cách.
Thứ nhất là nếu bạn là một bạn giỏi về ngoại ngữ.
Bạn có thể đăng ký xin học bổng của một số chương trình.
Mà cô hiểu là của chính phủ Mỹ hoặc của các trường đại học.
Một số trường đại học họ cũng có học bổng của chính trường ấy.
Thí dụ như là Fulbright là của chính phủ Mỹ.
Thì bạn lại phải có kinh nghiệm công tác 2 năm.
Nhưng nếu mà bạn xin được học bổng trực tiếp ở các trường đại học.
Thì có thể bạn sẽ được 75% học bổng.
Thì bạn bớt được 25%.
Bạn chỉ chịu tiền ở.
Thì bạn có thể chia tiền ở.
Mà ở chung phòng với một số sinh viên.
Khác ở nước khác.
Thì đó là có thể bạn có thể giảm được học phí.
Hoặc là khi các bạn sang đấy.
Thì bạn có thể đi lao động ở mùa hè.
Họ cũng có tạo cơ hội cho sinh viên.
Làm việc mà ta gọi là nghề thứ hai.
Thì bạn có thể kiếm thêm việc làm.
Nhưng nói chung để được học ở Mỹ.
Thì bạn phải tiếng Anh phải giỏi đã.
Tiếng Anh bạn không giỏi thì nói chung là.
Bạn sẽ không qua được những kỳ kiểm tra.
Đòi hỏi cao của người ta về TOEFL.
Thì đó là.
Và bên cạnh đó bạn có thể phải thi toán.
Toán mà một trong những yêu cầu mà.
Các trường đại học Mỹ.
Nếu các bạn lấy học bổng của trường đại học là bạn phải có.
Vâng, thời lượng dành cho chương trình thì cũng không còn nhiều nữa.
Không biết được rằng là đại sứ có điều gì muốn chia sẻ với lại quý vị khán giả hay là các bạn sinh viên ngồi đây không ạ?
Có thể là về nghề nghiệp ngoại giao hay là.
Lời khuyên dành cho những bạn nào mà mong muốn trở thành một cán bộ ngoại giao trong tương lai.
Tôi nghĩ rằng là.
Làm nghề ngoại giao ấy thì mọi người ai cũng nghĩ là rất hay.
Ăn mặc đẹp này.
Đi lại nhiều này.
Và nói cái gì cũng dễ này.
Nhưng thực ra làm nghề ngoại giao rất là thách thức.
Nếu các bạn sinh viên mà muốn làm.
Trở thành cán bộ đối ngoại của Bộ Ngoại giao.
Hoặc của Học viện Ngoại giao thì tôi nghĩ là cánh cửa rộng mở.
Thì bây giờ không phải là.
Thi vào Bộ Ngoại giao là chỉ có.
Sinh viên ở Học viện Ngoại giao ra.
Mà theo yêu cầu của xã hội.
Thì hàng năm hoặc 2 năm một lần.
Thì Bộ Ngoại giao bao giờ cũng tuyển.
Và thông báo công khai.
Bây giờ đất nước hội nhập rồi ấy.
Thì ngoại ngữ là một trong những công cụ.
Chứ cô không nói với các bạn là ngoại ngữ là.
Sẽ là cái suốt đời các bạn.
Như đất nước hội nhập thì ngoại ngữ là cái điều cần thiết.
Cho tất cả sinh viên thế kỷ.
Và một lần nữa cũng cảm ơn đại sứ.
Đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin kính chúc đại sứ sức khỏe ạ.
Xin cảm ơn.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị khán giả.
Cùng đến với tiểu mục Chuyện xa xứ ngày hôm nay. You've just watched Vietnam Stories. Now let's take time to listen to how messages portray the feelings of the overseas Vietnamese living.
Far away from their homeland.
Đã mấy năm nay.
Quán phở Việt Nam.
Nằm giữa lòng thủ đô Colombo của.
Nước Sri Lanka.
Đã trở thành một địa chỉ quen thuộc.
Với những người dân và du khách đến với nơi đây.
Chỉ với những thiết kế đơn giản.
Nhẹ nhàng như những hình nộm.
Mang đậm dấu ấn của vùng thôn quê Việt Nam.
Hay những bức tranh giấy gió.
Truyền thống đặc sắc như thế này.
Phở Việt Nam đã tạo nên một dấu ấn.
Rất riêng giữa vùng đất.
Được mệnh danh là hòn ngọc.
Trên Ấn Độ Dương.
Tôi muốn quảng bá cái ẩm thực.
Độc đáo của Việt Nam.
Đến với những người nước ngoài.
Và nó mang cái văn hóa.
Của Việt Nam đi.
Trước khi quyết định đến mở.
Một nhà hàng ở đây thì tôi cũng đã đến đây.
Và tôi cảm thấy là đất nước này.
Có một cái chút gì đó.
Có duyên với mình.
Và chúng tôi quyết định là quay lại.
Để mở một nhà hàng.
Tôi thấy là đồ ăn Việt Nam thì.
Rất là đặc sắc và rất là ngon.
Và người nước ngoài thì đặc biệt là.
Rất là thích món ăn Việt Nam.
Cho nên là họ đến.
Và họ đã quay lại rất là nhiều lần.
Với mong muốn đưa được hình ảnh.
Hương vị của người dân Việt Nam.
Đến với nước bạn.
Nên chị Đặng Phùng Hà Thu.
Và những đồng nghiệp của mình.
Đã nỗ lực tạo ra một không gian đậm nét Việt Nam.
Từ những đồ trang trí nhỏ xinh.
Đến những hương liệu phục vụ cho các món ăn.
Và điều tất nhiên.
Là thật dễ dàng để tìm thấy những món ăn.
Đặc sắc của Việt Nam ở nơi đây.
Từ những món ăn truyền thống như.
Phở bò, phở gà, nem rán.
Đến rau muống xào tỏi.
Có lẽ cũng bởi hương vị đặc sắc.
Từ những món ăn truyền thống của Việt Nam.
Trong lòng nước bạn mà quán ăn nhỏ này.
Luôn thu hút một lượng khách không nhỏ.
Đến từ khắp nơi.
පළවෙනි අවස්ථාව වියට්නාම් රෙස්ටොරන්ට් එකෙන් කෑම ගත්ත. ඇත්තටම.
හරිම රසයි. නැවතත් මේ ස්ථානයට පැමිණ.
và hương vị đặc sản việt nam
To this place as well. So we have.

Chicken noodle soup goes Phở Gà.

Delicious.
Tại Sri Lanka hiện nay.
Số lượng người Việt Nam đang sinh sống và làm việc.
Ít hơn các quốc gia khác.
Khi chỉ có khoảng 70 người.
Tuy nhiên, bằng tinh thần đoàn kết.
Tương thân tương ái.
Cộng đồng người Việt tại Sri Lanka đã nỗ lực hết mình.
Để hòa nhập tốt hơn.
Đưa những hình ảnh đẹp về đất nước.
Con người Việt Nam đến với đất nước bạn.
Tiếp theo như thường lệ.
Tiểu mục nhắn gửi quê nhà.
Với lời nhắn gửi của những người con ở xa Tổ quốc.
Gửi tới người thân và gia đình.
Sẽ kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Messages from Vietnamese students sent to their relatives and families at home. Một du học sinh Việt Nam.
Tại Đại học Komenski, Ba Lan chia sẻ.
Các du học sinh không phải lo lắng quá nhiều.
Về chi phí sinh hoạt thường ngày.
Bởi ăn uống và hàng hóa mua.
Tại các cửa hàng tại Ba Lan.
Nhìn chung rẻ hơn.
So với hầu hết các thành phố khác.
Ở châu Âu.
Điều thú vị là đối với các sản phẩm hàng ngày.
Và các cửa hàng tạp hóa lớn.
Luôn rẻ hơn mua ở các cửa hàng.
Của dân bản địa.
Với mức chi phí khoảng 350 euro.
Đi lại, thức ăn.
Và các dụng cụ học tập tại Ba Lan.
Từ Tây Ban Nha.
Một du học sinh gửi thư về chương trình cho biết.
Không chỉ là một trong những quốc gia.
Thu hút nhiều du khách nhất trên thế giới.
Tây Ban Nha còn là nước.
Đang ngày càng thu hút du học sinh Việt.
Không quá khó để đi học tại đây.
Bởi ngoài giờ học.
Thêm thu nhập.
Sau khi học xong.
Khả năng xin được việc làm tại đây cũng khá cao.
Ở Tây Ban Nha có một số lượng lớn.
Người nhập cư từ châu Phi và châu Mỹ Latin.
Nên họ khá cởi mở.
Với người nước ngoài.
Bạn có thể yên tâm khi đến đây.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này.
Của truyền hình nhân dân.
Cũng xin được tạm dừng tại đây. Ladies and gentlemen, that's the end of our Foreign Affairs magazine coverage by Nhân Dân.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ.
Cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Via our Facebook page at Truyền Hình.

Địa chỉ email tạpchígn.

Trong các chương trình tiếp theo.